Tỉnh Yên Bái tổ chức gặp mặt doanh nghiệp và các nhà đầu tư năm 2000.
Tổ chức trao chủ trương đầu tư cho 15 dự án mới với số vốn gần 3.000 tỷ đồng.
Đến nay Yên Bái có hơn 2.140 doanh nghiệp, tăng hơn 200 doanh nghiệp so với năm 2000.
Năm 2019 có 55 dự án đầu tư mới được cấp quyết định chủ trương đầu tư.
Giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với tổng số vốn đăng ký hơn 17.220 tỷ đồng.
Nâng tổng số các dự án đầu tư trên toàn tỉnh lên 466 dự án với tổng số vốn đăng ký hơn 88.000 tỷ đồng.
Dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái trao quyết định chủ trương đầu tư cho 15 dự án trong các lĩnh vực.
Với tổng số vốn đăng ký gần 3.000 tỷ đồng, khen thưởng 19 doanh nghiệp, 17 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Tiêu biểu thực hiện tốt công tác an sinh xã hội.